Sáng ngày 13 tháng 4, Bộ Y tế tổ chức buổi gặp mặt báo chí nhằm cung cấp thông tin liên quan đến việc tiêm.